Dự kiến ngày 25 tháng 11 tới đây, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ sẽ mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Đặng Anh Tuấn.
Cựu tránh thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ.
Bị cáo Đặng Anh Tuấn bị xét xử liên quan đến giai đoạn 2 của vụ đánh bạc nghìn tỷ.
Theo kết luận điều tra năm 2016, Thanh tra Bộ Thông tin và Truyền thông đã thành lập đoàn kiểm tra đánh giá.
Trò chơi trực tuyến trên mạng internet có dấu hiệu cờ bạc.
Quá trình thực hiện nhiệm vụ, Đặng Anh Tuấn đã cản trở hoạt động của đoàn kiểm tra.
Tạo điều kiện để các đối tượng tiếp tục phạm tội, gây hậu quả đặc biệt nghiêm trọng.
Cơ quan an ninh điều tra xác định hành vi của Đặng Anh Tuấn là lợi dụng chức vụ thực hiện hành vi vi phạm pháp luật.
Với lỗi cố ý nhằm mục đích giải thể đoàn kiểm tra của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Và không xử lý đối với các cá nhân tổ chức liên quan.
Tại phiên xét xử sắp diễn ra, Tòa án Nhân dân tỉnh Phú Thọ sẽ triệu tập cựu Bộ trưởng Bộ Thông tin và Truyền thông.
Trương Minh Tuấn với tư cách là người có quyền lợi và nghĩa vụ liên quan.